Thưa quý vị, sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo ra quy định giáo viên phải có chứng chỉ tin học và tiếng Anh A2 mới được nâng bậc lương, một số địa phương cũng đã ra quy định liên quan triển khai thực hiện.
Tiêu biểu, Sở Nội vụ Hà Nội đã ra văn bản quy định phải có hai loại chứng chỉ này thì giáo viên hợp đồng mới được thi công chức viên chức.
Sức ép này đã khiến cho các giáo viên và trung tâm cùng lao vào cuộc đua thi và cấp chứng chỉ.
Đến 12 triệu đồng một chứng chỉ, đó là giá hiện hành do các trung tâm đưa ra. Có lẽ chưa bao giờ chứng chỉ tin học và tiếng Anh lại có giá cao như vậy.
Đó được xem là tấm vé vàng để đạt yêu cầu đề ra của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đồng thời lấy một suất trong cuộc thi công chức tới đây.
Số tiền bỏ ra thì lớn, nhưng độ thật giả thì chính những người học cũng không biết.
vừa qua hơn một trăm linh giáo viên đã tới trung tâm
Giáo viên đã tới trung tâm đào tạo trực tuyến S-Learning để đòi lại tiền khi chứng chỉ được cấp là chứng chỉ giả.
Em chỉ nghe qua người giới thiệu kiểu các chị về cái chỗ dưới chỗ em ý, tiếp thị xong chắc cũng qua các cái ủy ban nhân dân ý đấy.
Tin tưởng thì giới thiệu bọn em lên đây thi thôi chị ạ.
Theo quy định về nâng bậc lương của Bộ Giáo dục và Đào tạo, giáo viên phải có chứng chỉ tiếng Anh A2 và chứng chỉ tin học theo tiêu chuẩn châu Âu.
Còn theo văn bản mới nhất của Sở Nội vụ Hà Nội.
Cho đợt thi công chức, viên chức sắp tới, thí sinh phải có đầy đủ hai loại chứng chỉ này mới có thể dự thi.
Đây chính là cơ hội để các trung tâm tin học tiếng Anh kiếm lợi.
Nếu mà mình thi theo năng lực thì không sao.
Nhưng khi mà lập ra những cái chứng chỉ như thế này thì sẽ có rất là nhiều trung tâm mọc lên để thu tiền mọi người.
Bọn em là phải thi tất cả là hai chứng chỉ, chứng chỉ tiếng Anh và chứng chỉ tin học.
Sau khi có hai chứng chỉ thì mới được phép nộp hồ sơ để thi viên chức công chức.
Và sau khi thi viên chức công chức, bọn em lại phải thi hai môn điều kiện, đó là tin học và tiếng Anh.
Vậy tại sao không cho chúng em thi luôn mà lại phải cấp chứng chỉ làm gì?
Để hiểu hơn về cách làm sao để có được một chứng chỉ như thế.
Nhóm phóng viên kênh truyền hình nhân dân đã trong vai học viên đến theo học.
Buổi tối, tại một nhà văn hóa thôn Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Lớp học lấy chứng chỉ tiếng Anh đã diễn ra.
Một lớp như thế này học trong một tuần.
Buổi tối, sau đó sẽ tổ chức thi.
Đây chỉ là buổi hướng dẫn ôn thi thôi chứ không phải là dạy học, hướng dẫn ôn thi.
Gọi là dạy mọi người cái cách làm bài thôi ạ.
Chỉ có các chị ở bàn 1 cũng có điểm gì đâu.
Nếu mà chị đăng ký thì không biết bao giờ có lớp mới.
lớp này có ba mươi người tôi không biết có ba mươi người đăng ký nữa
Có bao nhiêu người đăng ký nữa ấy.
Thì hôm nay mới là buổi thứ.
Hôm nay em gọi điện cho chị Thanh, chị Thanh bảo là ngày mai đến đăng ký. Tất cả mọi người đều không hiểu gì nhưng chị kia gọi là.
Tập chép thôi. Học cái kiểu này đều như.
Không biết Bộ Giáo dục và Đào tạo có biết đến một chứng chỉ theo tiêu chuẩn châu Âu được cấp như thế này hay không?
Nhưng chắc chắn bên phương trời nước bạn, tiêu chuẩn của họ không được áp dụng như thế này.